Sáng nay, lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ Migombo Enkhbondo và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Mông Cổ.
Được tổ chức trọng thể tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Migombo Nkabinde.
Và đoàn đại biểu Mông Cổ sang tham dự hội nghị APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội Migombo Enkhbondo thông báo, Mông Cổ ủng hộ Việt Nam ứng cử vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng cảm ơn và khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị cùng có lợi với Mông Cổ.
Tiếp tục ủng hộ Mông Cổ tại các diễn đàn quốc tế.
Ủng hộ Mông Cổ trở thành thành viên APEC, là cầu nối giữa Mông Cổ và các nước ASEAN.
Và ủng hộ sự tham gia của Mông Cổ vào cấp cao Đông Á.
Nhất trí với ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ cho rằng.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ quan tâm thúc đẩy xuất khẩu sang thị trường của nhau các loại hàng hóa có thế mạnh và hỗ trợ nhau.
Mông Cổ sẵn sàng nhập khẩu các mặt hàng Việt Nam có thế mạnh như nông thủy sản, thực phẩm chế biến như gạo, chè, cà phê, mật ong, thủy sản.
Đồng thời xuất khẩu sang Việt Nam các sản phẩm thịt chế biến và đông lạnh.
Đánh giá ngành y học cổ truyền Việt Nam phát triển, Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ mong muốn Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Theo đó, trường đại học y hai bên có thể thiết lập quan hệ hợp tác, hai bên lập liên doanh sản xuất thực phẩm chức năng, dược phẩm tại Mông Cổ.
Hai nhà lãnh đạo thống nhất khuyến khích các công ty dầu khí của hai nước mở rộng hợp tác trong lĩnh vực dầu khí.
Cũng tại hội đàm, hai bên thống nhất tăng cường hợp tác giao lưu nhân dân, tuyên truyền văn hóa, giáo dục, nghệ thuật, thể thao, hướng tới kỷ niệm 65 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Mông Cổ vào năm 2019.
Giao đại sứ hai nước thực hiện công tác chuẩn bị, tổ chức những ngày văn hóa Việt Nam tại Mông Cổ và những ngày văn hóa Mông Cổ tại Việt Nam.
Hai bên triển khai hiệp định hợp tác du lịch giữa hai nước và tận dụng tiềm năng, tăng cường hợp tác du lịch, nhất là du lịch lữ hành gắn với nông nghiệp thảo nguyên tại Mông Cổ.
Nông nghiệp sinh thái tại Việt Nam. Ngay sau hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ đã ký biên bản ghi nhớ về hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Hai chủ tịch Quốc hội cùng chứng kiến lễ ký biên bản ghi nhớ hợp tác giữa lãnh đạo tỉnh Hòa Bình và lãnh đạo tỉnh Tuva của Mông Cổ.